Đồng thời thực hiện đồng bộ các biện pháp mà trước trong đêm giao thừa, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã được đảm bảo, đặc biệt là các địa phương không để xảy ra tình trạng đốt pháo trái phép.
Trước đó, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ và công an các huyện, thị xã, thành phố xuống địa bàn các xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Phối hợp với các lực lượng cơ sở triển khai phương án giám sát, chốt chặn đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng trái phép, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng phục vụ nhân dân du xuân đón Tết.
Do có sự tham mưu tích cực của lực lượng công an và sự vào cuộc mạnh mẽ của cấp ủy chính quyền các cấp nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh trong dịp trước Tết và đêm giao thừa được đảm bảo ổn định, không để xảy ra các vụ việc phức tạp nổi cộm. Tội phạm và tệ nạn xã hội được kiềm chế, trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng có chuyển biến tích cực, không để xảy ra ùn tắc giao thông và đua xe trái phép. Đi vào đây anh ơi, đi vào đây luôn. Đặc biệt trong đêm giao thừa không để xảy ra đốt pháo trái phép, góp phần giữ vững kỷ cương phép nước, phục vụ nhân dân vui xuân. Nói chuyện đi các anh ơi.
Trong khi đó, về tình hình an toàn giao thông, ngay trong ngày mùng 1 Tết Canh Tý 2020, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 2.258 trường hợp vi phạm, trong đó có 394 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong ngày mùng 1 Tết, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 22 người, bị thương 13 người, so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 bằng về số vụ, tăng 7 người chết, bằng về số người bị thương, không xảy ra tai nạn đường sắt, đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục và địa phương đã kiểm tra xử lý 2.258 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 2 tỷ 358 triệu đồng.
Trong đó 49 địa phương đã xử lý 394 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của cục và địa phương cũng đã kiểm tra xử lý 225 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 246 triệu đồng.
Thưa quý vị và các đồng chí, lễ chùa đầu năm đã trở thành một nét đẹp văn hóa của người Việt.
Đi lễ chùa ngoài ước nguyện còn là khoảnh khắc để chúng ta hòa mình vào chốn thanh tịnh, bỏ lại phía sau những vất vả trong cuộc sống mưu sinh.
Với quân và dân ở Trường Sa, lễ chùa đầu năm không chỉ để cầu may, tìm sự bình an mà còn hướng về cội nguồn của dân tộc.
Tại Hà Nội, từ sáng sớm, nhiều ngôi đền chùa nổi tiếng như là đền Voi Phục, đền Quán Thánh hay là đền Ngọc Sơn, chùa Trấn Quốc, phủ Tây Hồ đã có rất đông người dân đi lễ chùa để cầu may mắn.
Vui sức khỏe cho gia đình nhân dịp xuân mới.
Trong khi các tỉnh miền Bắc có mưa lớn, gió lạnh thì thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nắng nóng.
Tại các ngôi chùa nổi tiếng như là chùa Phổ Quang, chùa Vĩnh Nghiêm, chùa Giác Ngộ có rất đông người đến lễ Phật.
Từ sáng sớm đã có hàng nghìn người dân đổ về đây để lễ chùa cầu may trong sáng mùng 1 đầu năm.
Năm nay, không khí ôn hòa, thời tiết thuận lợi đã tạo điều kiện cho người dân và du khách đến viếng lễ chùa rất đông.
Nhiều người đi lễ phải đứng từ rất xa.
Tuy nhiên, mọi người đều mong muốn đến chùa để cầu sức khỏe, bình an và mọi điều tốt đẹp sẽ đến trong năm mới.
Sức hấp dẫn của Đại nội Huế đầu năm với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật cung đình.
Các trò chơi trốn hoàng cung đã thực sự thu hút được rất nhiều du khách và người dân đến đây.
Đặc biệt ngày hôm nay ngày mùng 1 Tết.
Người dân và du khách đến đây nhiều hơn bất kỳ địa điểm tham quan nào ở Huế.
Tham quan Đại Nội Huế đầu năm mới Canh Tý 2020.
Du khách và công chúng ngoài thưởng thức nhã nhạc, xem trình diễn thư pháp, ngắm hoa vườn ngự.
Đây còn là cơ hội để du khách trải nghiệm khám phá nhiều trò chơi ngày xuân giữa những cung điện hoàng gia xưa.
Năm nay thì trong cả 3 ngày Tết cổ truyền, khu di sản Huế gồm Đại Nội luôn mở cửa miễn phí cho du khách nội địa đến tham quan.
Thức hoa lá chốn hoàng cung, không những tham quan cung điện, lầu son gác tía miễn phí, du khách còn được thưởng thức nhã nhạc cung đình Huế.
Ngay sân điện Thái Hòa, Đại Nội Huế trong ngày mùng 1 Tết.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng đi lễ chùa đầu xuân là nét văn hóa của người Việt.
Và trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới thì trong ngày.

từ đêm ba mươi và sáng ngày mùng một tết rất nhiều người dân đã đi lễ chùa
Không chỉ ở trong đất liền mà ở Trường Sa.
Thì lễ chùa đối với người dân không chỉ là để tìm đến một chốn tâm linh để cầu bình an.
Mà điều đó còn là để hướng về cội nguồn của dân tộc.
Trường Sa có gió bốn mùa, có trăng giữa tháng, có chùa quanh năm.
Năm nào cũng vậy, cứ mùng 1 Tết, chị Thắm lại cùng hàng xóm và cán bộ chiến sĩ trên đảo Song Tử Tây đi lễ chùa.
Đối với chị, lễ chùa đầu năm là dịp để gửi gắm mong ước về cuộc sống bình an, mưa thuận gió hòa để ngư dân vươn khơi bám biển. Gia đình tôi cũng đi chùa thắp hương để cầu an cho gia đình và cũng cầu an cho người thân ở nhà được mạnh khỏe, ăn một cái Tết vui vẻ, với cầu an cho các.

Sáng nay, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, tại Công an thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm và chúc Tết các lực lượng vũ trang của thành phố, gồm Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Công an thành phố, Bộ đội Biên phòng thành phố. Cùng đi có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng. Tại Công an thành phố Đà Nẵng.

Đón thời khắc thiêng liêng trong an bình.
Tại buổi chúc Tết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực hết mình, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng trên lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy và bảo vệ an toàn chủ quyền an ninh quốc gia.